Trước phản ánh của người dân về việc hè đường đi dạo và kè hồ bị lún sụt.
Ảnh hưởng tới cảnh quan môi trường, mỹ quan đô thị khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có văn bản phản hồi về vấn đề này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết đã đưa hạng mục cải tạo kè xung quanh Hồ Gươm.
Vào dự án đầu tư xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm thực hiện trong năm 2019.
Dự kiến hoàn thành các thủ tục đầu tư và triển khai thi công xây dựng trong quý 4 năm 2019.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách, trong thời gian chờ triển khai dự án đầu tư xây dựng.
Cải tạo chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm, Ủy ban nhân dân đã giao ban quản lý khu vực Hồ Gươm.
Tổ chức việc lắp đặt biển cảnh báo, hàng rào tại những vị trí kè, đường dạo xung quanh hồ đã xuống cấp nguy hiểm.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra theo dõi biến động của hệ thống kè xung quanh hồ.
Để kịp thời tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân quận xem xét giải quyết.